Liên quan đến vụ đánh tráo 522 tờ vé số của một phụ nữ bán vé số bị khuyết tật.
Tại địa bàn phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt được đối tượng Phạm Ngọc Vinh, 52 tuổi.
Ngụ tại tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 24 tháng 9, Vinh điều khiển xe mô tô từ quận 12.
tp hcm mang theo 470 tờ vé số đã sổ những ngày trước đó.
Xuống khu vực thành phố Biên Hòa với mục đích tráo cho những người bán vé số.
Khi đến góc đường Dương Tử Giang, khu vực ngã tư Vincom, phường Tân Hiến.
thành phố Biên Hòa, phát hiện một phụ nữ bị tàn tật ngồi xe lăn bán vé số một mình.
Vinh tiếp cận hỏi mua thì được người phụ nữ này đưa cho một sấp 530 tờ của tỉnh Tiền Giang.
Sau khi lựa chọn, Vinh mua và trả tiền 8 tờ, rồi lợi dụng người phụ nữ bán vé số không để ý.
Đã tráo đổi 470 tờ vé số đã sổ mang theo để lấy 522 tờ vé số mở thưởng ngày 24 tháng 9.
Sau đó, Vinh mang đến một quầy vé số thuộc tỉnh Bình Dương.
Bán lại được hơn 4,2 triệu đồng.
Sáng ngày 26 tháng 9, Vinh tiếp tục đến địa bàn phường Phước Tân.
Thành phố Biên Hòa thực hiện hành vi tương tự thì bị các trinh sát theo dõi bắt giữ.